Rộng khắp thế giới và được đông đảo công chúng đón nhận. Nhạc jazz đã đem đến cho âm nhạc thế giới nói chung và âm nhạc Việt Nam nói riêng những màu sắc âm nhạc tươi mới, đa dạng. Nhạc jazz luôn tạo cho người chơi cảm giác thoải mái, tự do, tư duy và sáng tạo.
Ở Việt Nam, trong những năm gần đây, nhạc jazz dần được khán giả Việt Nam đón nhận và yêu mến.
Và trong dòng nhạc này cũng đã có những nghệ sĩ nhạc jazz Việt Nam nổi tiếng, đáng tự hào.

cái sự ngẫu hứng trong nhạc gia nó có hai từ để nói về cái sự ngẫu hứng đấy trong tiếng anh

Nhưng Thu Thủy đã chọn nhạc jazz. Bởi ngay từ nhỏ, Thu Thủy đã yêu thích những tác phẩm nhạc jazz và khi lớn lên nhận được sự ảnh hưởng rất lớn từ những nghệ sĩ trong dòng nhạc này. Chị thích và đam mê tính ngẫu hứng đầy sáng tạo của nhạc jazz. Cái sự ngẫu hứng trong nhạc jazz thì nó có hai từ để nói về cái sự ngẫu hứng đấy trong tiếng Anh, đó là improvisation, tức là cái sự biến tấu. Nó như là nó là truyền cảm hứng, nó như cách truyền cảm hứng giữa giữa nghệ sĩ nhạc jazz đối với khán giả và cũng như là giữa ban nhạc và ca sĩ với nhau.
Và thứ hai là đối với riêng ca sĩ nhạc jazz thì nó có thêm một cái gọi là khái niệm.
Và em nghĩ rằng ca sĩ nhạc jazz thật thụ, thực thụ từ trước đến nay ở trên thế giới họ cũng phải làm được điều đấy.
Đó là sketch.
Sketch cũng là một.
Sketch là một một.
Từ một khái niệm chỉ một cách hát, biến giọng hát trở thành một nhạc cụ.
Trong giới mộ điệu nhạc jazz tại Hà Nội, sẽ thật thiếu sót nếu không nhắc đến điểm biểu diễn nhạc jazz hàng ngày của nghệ sĩ Quyền Văn Minh.
Đó là Bình Minh Jazz Club.
Đây là điểm đến của nhiều người đam mê âm nhạc và mong muốn thoát khỏi những khuôn mẫu của một ngày dài làm việc.
Bằng những giai điệu tự do.
Của nhạc gia.
Em chỉ mong.
Có nhiều người trẻ.
Cống hiến âm nhạc tốt nhất để cho người nghe người ta thích.
Bắt đầu mọi người nghe được ra.
Vì đấy là âm nhạc, nó là đỉnh cao của âm nhạc.
Nó cũng là một cái xả cái áp lực công việc.
Mình thu nó rất là chỉnh chu.
Đi làm cũng vậy.
Mình phải để nó ca sĩ.
Còn lúc cuối tuần thì mình chơi cái này.
nhất kèm đ hy ngoan
ngày họp đầm
Nhạc jazz tại Việt Nam không chỉ được yêu mến bởi người Việt.
Mà còn thu hút rất nhiều người nước ngoài đang sinh sống tại Việt Nam.
Ở Hà Nội mới đây đã có một ban nhạc gia khá đặc biệt được thành lập.
Ban nhạc này gồm những thành viên là những người nước ngoài và Việt kiều.
Đang sinh sống và làm việc tại thủ đô.
Do Maxwell Gowling.
một người Đức đang sống tại Hà Nội khởi xướng và kết nối.
bát nhạc tập hợp rất nhiều nhạc công và ca sĩ đến từ các quốc gia trên thế giới